trên tòa phúc thẩm sau khi xem xét toàn diện nội dung vụ án
Hại số tiền là 30 triệu đồng. Chị chồng lĩnh án vì đổ nước nóng vào người em dâu đang mang thai. Thời gian qua, liên tiếp xảy ra những vụ án mạng đau lòng, nguyên nhân bắt nguồn từ những mâu thuẫn giữa những người thân trong gia đình. Mới đây, ngày 20 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên tòa hình sự phúc thẩm theo đơn kháng cáo xin được hưởng án treo của bị cáo Bùi Thị Lành, sinh năm 1983, trú tại xã Xảo Báy, Kim Bôi.
quyết định sửa một phần bản án sơ thẩm tuyên phạt bị cáo bùi thị lành hai mươi bốn tháng tù
thế nhưng cho hưởng án treo về tội cố ý gây thương tích theo điều một trăm ba mươi bốn bộ luật hình sự
bị đòi chia tay nam thanh niên ra tay với bạn gái
ngày hai mươi một tháng ba công an tỉnh bắc giang cho biết
Nội dung vụ án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh đã chấp nhận kháng cáo xin được hưởng án treo của bị cáo, quyết định sửa một phần bản án sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Bùi Thị Lành 24 tháng tù, thế nhưng cho hưởng án treo về tội cố ý gây thương tích theo điều 134 Bộ luật Hình sự. Bị đòi chia tay, nam thanh niên ra tay với bạn gái. Ngày 21 tháng 3, Công
Tỉnh Bắc Giang cho biết, đơn vị đang điều tra làm rõ vụ cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn. Trước đó, vào ngày 17 tháng 3, Công an thị xã Việt Yên tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc một nam thanh niên khi bị đòi chia tay đã cầm dao đâm bạn gái nhập viện.
Cụ thể, vào khoảng 22 h ngày 16 tháng 3.
Tại phòng 205 ở nhà trọ của bà Trần Thị Hợi, sinh năm một nghìn.
Khách thuê trọ là chị NTH, sinh năm 1999.
Trú tại TDP Đoàn Kết, thị trấn Tà Lùng, huyện Quảng Hòa, tỉnh Cao Bằng.
Đã bị người yêu là Hà Văn Mạnh, sinh năm 2001.
Trú tại thôn Hữu, xã Chủ Hữu, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Dùng dao gọt hoa quả đâm vào vùng bụng gây thương tích.
Hậu quả, chị Hạnh bị thương đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Ngày 18 tháng 3, cơ quan công an đã triệu tập đối tượng Hà Văn Mạnh đến để làm việc.
Qua đấu tranh, Mạnh đã xin đầu thú và khai nhận do mâu thuẫn tình cảm.
Xuất phát từ việc chị Hạnh đòi chia tay với Mạnh, thế nên đối tượng đã gây thương tích cho nạn nhân.
Đến nay, công an thị xã đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Hà Văn Mạnh.
Về hành vi cố ý gây thương tích để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Hoang tưởng nặng, con trai ra tay tàn nhẫn với mẹ ruột.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An đã mở phiên tòa xét xử Trần Ngọc Anh, 54 tuổi.
Ngụ tại xã Mỹ Lộc, huyện Cần Giuộc về tội giết người.
Người mà Ngọc Anh ra tay sát hại chính là mẹ ruột.
Khi gây án, Ngọc Anh có biểu hiện tâm thần hoang tưởng do di chứng sử dụng chất kích thích rượu bia.
Theo hồ sơ, vào buổi sáng ngày 19 tháng 9 năm 2000.
Hai mươi hai, chị LTTH, trú tại ấp Thanh Ba, xã Mỹ Lộc, huyện Cần Giuộc, mở tiệm tạp hóa để bán hàng như thường ngày.
Tuy nhiên, trong lúc bán, chị giật mình bởi thấy Ngọc Anh trên người dính máu, từ từ đi tới tiệm.
Khi chị chưa kịp hiểu chuyện gì thì Ngọc Anh đã đến gần nhờ chị điện thoại báo công an việc y vừa ra tay sát hại mẹ.
Còn hắn lưỡng thững đi tới công an xã Mỹ Lộc để tự thú.
Tại cơ quan công an, Ngọc Anh khai nhận, 5 năm trước, hai mẹ con về xã Mỹ Lộc mua căn nhà nhỏ để ở.
Không có việc làm, lại nghiện rượu lâu năm, khiến Ngọc Anh dần bị hội chứng hoang tưởng.
2 năm trước thời điểm xảy ra án mạng, mẹ của Ngọc Anh bị tai biến nhẹ, đi lại khó khăn, thường phải nằm trong phòng.
Ngọc Anh ở nhà cùng mẹ suốt khoảng thời gian ấy.
Thế nhưng do nghiện rượu, dần dần tâm trí Ngọc Anh trở nên không bình thường.
Vào buổi sáng xảy ra vụ án, trong đầu Ngọc Anh cứ hoang tưởng có người xúi giục ra tay với mẹ.
Lý trí không còn cùng chứng hoang tưởng khiến Ngọc Anh không làm chủ được hành vi, đã ra tay với chính đấng sinh thành.
Qua lời khai của đối tượng, khoảng 7 giờ 30 phút ngày 19 tháng 9 năm 2022, Ngọc Anh ngủ dậy đi ra trước, còn mẹ Ngọc Anh nằm trong phòng ngủ.
Do hoang tưởng có người xúi giục ra tay, thế nên Ngọc Anh đã vào bếp lấy một con dao, đi vào phòng ngủ, rồi hành động tàn nhẫn với mẹ ruột.
Gây án xong, Ngọc Anh sang tiệm tạp hóa đối diện nhờ hàng xóm báo công an xã Mỹ Lộc, huyện Cần Giuộc để tự thú.
Trong quá trình điều tra cũng như trước thời điểm mở phiên tòa, Ngọc Anh được đưa đi điều trị tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương Biên Hòa với thời gian điều trị gần một năm.
Tại kết luận giám định pháp y về tâm thần xác định, trước và trong khi thực hiện hành vi phạm tội.
Bị bệnh tâm thần do nghiện rượu mãn tính kết hợp với tổn thương não do nhồi máu não và teo não.
Phải hơn một năm điều trị, Ngọc Anh mới có thể có mặt trong phiên tòa xét xử.
Người ôm yếu, mái tóc điểm bạc, lúc nhớ lúc không, Ngọc Anh như ngờ nghệch trước tội lỗi của bản thân.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo 10 năm tù về hành vi tàn nhẫn của mình.